Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác, giá xăng dầu mới được Liên Bộ Công Thương Tài chính thông báo điều chỉnh từ 15 giờ chiều nay ngày 17 tháng 4.
Việc điều chỉnh này đã được Liên Bộ Công Thương thông báo do thứ Năm ngày 18 tháng 4 là ngày nghỉ lễ giỗ Tổ Hùng Vương, nên việc điều chỉnh giá xăng dầu sẽ được thực hiện vào chiều ngày hôm nay.
Theo đó thì giá xăng E5 RON 92 tăng 380 đồng một lít so với kỳ điều hành trước, giá bán mới không cao hơn 24.220 đồng một lít, giá xăng RON 95 3 không cao hơn 25.230 đồng một lít, tăng 410 đồng một lít so với giá bán lẻ từ kỳ ngày 11 tháng 4.
Cũng từ 15 giờ chiều nay, giá dầu diesel 0.05 S không cao hơn 21.440 đồng một lít, giảm 170 đồng một lít so với mức bán lẻ hiện hành.
Giá dầu hỏa không cao hơn 21.410 đồng một lít, giảm 180 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Trong kỳ điều chỉnh này, cơ quan điều hành quyết định không trích lập, không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92, xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa và dầu mazut.